Hoàng Trí xin chào quý vị đang theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Thưa quý vị, một điểm tiêm ở phường 16 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh vừa phát hiện nhóm người cầm phiếu mời tiêm vaccine COVID-19.
Có dấu mộc của phường nhưng không thuộc đối tượng mời tiêm.
Theo đó, quận Gò Vấp phân bổ xuống phường 16 số vaccine 1.000 liều để tiêm cho người dân trên địa bàn.
Ưu tiên tiêm cho những người 50 tuổi trở lên đã tiêm mũi 1 và đã đủ thời gian tiêm mũi 2.
Tuy nhiên, trong quá trình tổ chức tiêm tại sân vận động Đạt Đức trên đường Nguyễn Văn Lượng.
Lực lượng chức năng phát hiện khoảng 16 người cầm phiếu mời đến tiêm nhưng không thuộc đối tượng tiêm.
Lực lượng an ninh tại điểm tiêm mời nhóm người này về công an làm việc.
Qua xác minh ban đầu, trên giấy mời tiêm của nhóm có dấu mộc của Ủy ban nhân dân phường 16.
Mộc này do một cán bộ phường đóng. Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Lãnh đạo quận Gò Vấp cho biết, cán bộ công chức của phường có sai phạm dính líu đến đâu.
Thì xử lý theo quy định đến đó. Hiện nhóm người trong vụ việc đã được giao cho công an quận để xác minh.